Được tin cầu cứu của người dân, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an các quận, huyện, thành phố Đà Nẵng.
Đã lập tức cử cán bộ chiến sĩ căng dây vượt dòng nước chảy xiết để giải cứu người dân.
Tại quận Sơn Trà, dân quân, công an phường Mân Thái và các phường trên địa bàn.
Trắng đêm ra từng hộ dân, từng khu dân cư để cứu hộ người dân mắc kẹt trong mưa lũ.
Trụ sở của các phường trong quận đã trở thành nơi sơ tán an toàn cho người dân.
Cảm ơn các chiến sĩ công an và các lực lượng cứu hộ đã không quản ngại hiểm nguy cứu người dân chúng tôi.
Đêm qua là một đêm đáng sợ, nước lên quá nhanh, nhà có trẻ nhỏ người già.
Nếu không có các chiến sĩ giúp thì gia đình cũng không biết phải làm sao.
Mưa lũ thiên tai liên miên, thương bà con lam lũ thiệt hại, thương cán bộ chiến sĩ vất vả trắng đêm giúp dân.
tôi là tài xế lái chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát bốn mươi ba a hai mươi ba nghìn bốn trăm tám mươi bảy

Đi vào khu vực ngập lụt, xe ô tô đã bị chết máy.
Rất may có lực lượng cảnh sát giao thông đẩy giúp qua vùng ngập lụt, đảm bảo an toàn cho phương tiện.
Vô vàn các xe ô tô, xe mô tô khác cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông trợ giúp đưa qua vùng ngập lụt.
Cảm ơn các anh, những người con của nhân dân.
Khẩn trương, nhanh chóng, với quyết tâm cao nhất, đó là phải bảo đảm an toàn cho tất cả mọi người dân.
Đêm qua, những người chiến sĩ công an tại Đà Nẵng đã không ngủ.
Họ quăng mình vào dòng nước xiết, vượt qua những điểm sạt lở để cứu trợ từ người dân.
Lúc khó khăn nhất là lúc mà tình người ấm áp nhất.
Cố lên bà con miền Trung, cố lên các chiến sĩ vì nhân dân phục vụ.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Cảm ơn các chiến sĩ.
Thương cho miền Trung, giải đất liên tiếp phải gánh chịu những trận mưa bão lịch sử.
Dòng nước xiết khiến bao căn nhà bị sập đổ, tài sản tích cóp cả đời người bị cuốn trôi.
Nhưng cư dân mạng tin tưởng với sự đồng lòng của toàn dân và quân.
Nhất định bà con miền Trung sẽ an toàn, kiên cường vượt qua mọi gian khó.
Thưa quý vị, cửa khẩu quốc tế La Lay nằm trên địa bàn hai xã là A Bung và A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đây là cửa khẩu quốc tế quan trọng, không chỉ thắt chặt tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Lào.
Mà còn thúc đẩy các hoạt động thương mại, đầu tư và du lịch, giao lưu, hợp tác phát triển, củng cố quốc phòng an ninh vùng biên giới.
Thế nhưng nhiều năm nay, tuyến đường 15G dẫn lên cửa khẩu quốc tế La Lai phải oằn mình bởi xe tải.
Có trọng tải lớn lưu thông ngày và đêm, cộng thêm mưa lũ gây sạt lở dẫn đến xuống cấp nghiêm trọng.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến việc giao thương mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Đây là hình ảnh phóng viên ghi lại được trên tuyến quốc lộ 15D đoạn qua xã A Ngo nối lên cửa khẩu quốc tế La Lây.
Đoàn xe nối dài di chuyển ì ạch khiến cho đoạn đường này thường xuyên bị ách tắc nhiều giờ.
Thậm chí là cả ngày trời vẫn không thể di chuyển được nếu như trên tuyến đường xảy ra va chạm giao thông.
đoàn xe nối dài di chuyển y ạch khiến cho đoàn đường này thường xuyên bị ách tắt nhiều giờ

Được biết, tuyến đường quốc lộ 15D có chiều dài khoảng 12 km, nối từ ngã ba đường Hồ Chí Minh lên cửa khẩu quốc tế La Lây.
Mặt đường rộng từ 6 m đến 6,5 m.
Đây là tuyến đường độc đạo với địa hình đồi dốc, có nhiều khúc cua nguy hiểm.
Cộng với thời gian do sự tác động của các đợt mưa lũ.
Đến trên tuyến có nhiều điểm bị sạt lở.
Mặt đường bong tróc gây khó khăn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn.
Nói chung như bọn em tài xế.
Thì thấy cơ sở hạ tầng thì cái đường này thì cũng nó hơi vất vả với đường xá nó xuống cấp rồi. Rồi.
Thứ hai nữa thì cái lượng xe cộ nó quá đông.
Cho nên là nhiều lúc ách tắc làm ách tắc đường xá.
Mặc dù thời gian qua.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Trị cũng đã quan tâm và thường xuyên tu sửa.
Nhưng cũng khó mà đáp ứng được lượng xe tải lớn hoạt động liên tục, không kể ngày đêm trên tuyến đường.
Khiến cho tuyến này xuống cấp nghiêm trọng.
Đơn vị chúng tôi là huy động thường xuyên túc trực trên tuyến là 15 đến 20 nhân công, xe máy các loại.
Đồng thời là bố trí người là tuần đường, kiểm tra thường xuyên những hư hỏng, triển khai sửa chữa để đảm bảo giao thông trên tuyến.
Con đường 15D hiện nay thì trước cái tình hình mà trong cái thời gian gần đây.
Khi mà lưu lượng hàng hóa phương tiện nó có sự gia tăng rất là nhanh chóng.
Đặc biệt là các phương tiện chuyên chở về than.
Thì rõ ràng là cái quốc lộ 15D hiện nay nó cũng bộc lộ những cái vấn đề nó chưa đáp ứng được cái yêu cầu.
Do cái tuyến đường thì cũng còn hẹp.
Thứ hai nữa là đèo dốc quanh co.
Ngoài ra cái khu hạ tầng cửa khẩu tại khu vực cửa khẩu quốc tế La Lai thì nó cũng đang bị xuống cấp với cái hiện trạng hiện nay.
Cho nên nó cũng ảnh hưởng nhiều đến cái vấn đề mà thực hiện cái việc thông quan cho hàng hóa phương tiện.
Tuyến quốc lộ 15D là tuyến đường huyết mạch đi cửa khẩu La Lây.
Nhưng lại xuống cấp nghiêm trọng, nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông cũng như sạt lở khi mùa mưa bão đang đến.
Chính vì vậy, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa trong vấn đề nâng cấp và mở rộng tuyến.
Tạo thuận lợi cho sự giao thương hàng hóa giữa hai nước Việt Nam Lào ngày càng phát triển.